Thực tiễn phát triển của đất nước trong năm vừa qua đã cho thấy nhận thức mới về chủ nghĩa xã hội.
Khẳng định quyết tâm chính trị của toàn Đảng, toàn dân theo tinh thần của Đại hội 13.
Đó là nâng cao năng lực lãnh đạo, năng lực cầm quyền và sức chiến đấu của Đảng.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Củng cố, tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa.
Để bàn luận, phân tích toàn diện hơn về những nội dung trên.
Trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này, chúng tôi đã mời đến trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Thông.
Nguyên Tổng thư ký Hội đồng Lý luận Trung ương.
Xin được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Thông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và trước khi đến với phần trò chuyện ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng theo dõi một phóng sự ngắn.
Như lập trình định sẵn, cứ mỗi dịp lễ Tết hay trong những sự kiện quan trọng của đất nước.
Các hội nhóm, cộng đồng chống cộng, phản động lưu vong, cơ hội chính trị lại gia tăng các bài viết xuyên tạc, chống phá trên mạng xã hội.
Bằng luận điệu suy diễn với những giọng điệu đầy bỉ ổi, nào là mừng đảng mừng xuân, chẳng thấy mừng dân tộc.
Ngày Tết, Đảng chẳng đoái hoài đến lương dân.
Rồi sau cả mỗi kỳ họp bất thường của Quốc hội, các thế lực thù địch đã nhanh chóng quy chụp, lập luận suy diễn.
Cho rằng sức mạnh của Đảng không chỉ suy giảm mà đã toàn thân bất toại.
Thật nực cười, và giờ cũng chẳng còn xa lạ với chiêu trò phủ nhận.
Loại bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam đối với nhà nước và xã hội do những con rối lưu vong bày ra.
Lại càng thấy thương thay cho những mưu đồ bẩn thỉu của chúng bị thất bại.
Khi những kỳ họp bất thường lại được tổ chức thành công.
Niềm tin sâu sắc của nhân dân vào Đảng, vào chế độ ngày càng được củng cố, nâng cao.
Và những kỳ họp bất thường đang trở thành hoạt động bình thường của Quốc hội.
Thể hiện đúng tinh thần Quốc hội đồng hành.
Cùng sự phát triển của đất nước, cùng chính phủ giải quyết những vấn đề thực tiễn đặt ra.
Đã để lại dấu ấn với những quyết nghị quan trọng, đáp ứng kịp thời yêu cầu, đòi hỏi cấp bách của thực tiễn. Chúng ta có thể thấy là Quốc hội khóa 15 có kỳ họp bất thường đầu tiên.
Thì được diễn ra trong bối cảnh đất nước đang gặp những khó khăn thách thức do đại dịch Covid-19 diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương vào hồi đầu tháng 11 năm 2000.
Qua kỳ họp này thì những vấn đề cấp bách về tài chính rồi ngân sách để hỗ trợ cho chương trình phòng chống dịch.
Cũng như là phục hồi phát triển kinh tế xã hội thì đã được thông qua nhanh chóng và mang lại những cái hiệu quả thiết thực.
Đến nay thì đã có 5 kỳ họp bất thường được diễn ra giúp tháo gỡ những cái vướng mắc liên quan đến thể chế chính sách.
Và đưa Việt Nam có thể về đích được đúng theo mục tiêu của năm 2025.
Điều này thì hoàn toàn trái ngược với luận điệu của các thế lực thù địch.
Cho rằng là Quốc hội chỉ ngồi trong nghị trường rồi bàn những điều xa rời thực tế.
Thậm chí là còn tung tin phỏng đoán là các kỳ họp bất thường của Quốc hội.
Thì là để phế truất cán bộ cấp cao theo kịch bản mà đã được vạch sẵn.
Vậy thì giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Thông có nhận xét đánh giá như thế nào về những cái luận điểm này?
Trước hết để khẳng định rằng là cái quan điểm của các thế lực thù địch là hoàn toàn sai trái và phản động.
Trong luật tổ chức Quốc hội hiện hành thì có quy định là Quốc hội một năm họp hai kỳ.
Khi cần thì họp bất thường.
Từ sau là Quốc hội khóa 15 được bầu đến nay, tình hình thế giới, khu vực diễn biến rất nhanh chóng.
Phức tạp khó lường, ở trong nước xuất hiện những nhiệm vụ mới.
Nên là Quốc hội là cơ quan, là quyền lực nhà nước cao nhất của nước ta.
Cần phải họp bất thường để giải quyết những vấn đề cấp bách của đất nước.
Ví dụ như là sau khi được bầu thì kỳ họp đầu tiên đã phải họp bất thường.
Để cho ý kiến về vấn đề là làm thế nào, lấy tiền đâu, bằng cách nào.
Để phòng chống được cái đại dịch Covid-19 theo cái tinh thần chống dịch như chống giặc.
Theo luật, kể cả luật đấu thầu thì cũng còn vướng mắc trong những cái quy định đấu thầu.
Rồi vấn đề tài chính, rồi vấn đề tức là khôi phục và củng cố phát triển kinh tế xã hội.
Trong cái bối cảnh là Covid-19 nó diễn ra, nó tàn phá thế giới.
Mà nó tàn phá Việt Nam như chúng ta biết là ở Việt Nam ta hơn 10 triệu người nhiễm Covid-19.
Và trong đó hơn 43.000 người đã chết vì cái đại dịch Covid này gây ra một cái tang thương.
Nên Quốc hội phải họp ngay để bàn về những tháo gỡ những khó khăn, để mà đề ra được những giải pháp hữu hiệu.
Khắc phục được cái khó khăn và tạo ra những điều kiện để mà lo cho dân và để phát triển đất nước.
Hay như là tại một kỳ họp Quốc hội.
Mà khi thảo luận về luật khám chữa bệnh nhưng mà tại kỳ họp đó chưa thống nhất được.
Mà cái luật khám chữa bệnh này rất cần thiết đối với dân, bởi vì chế độ ta là tất cả là vì người dân, lấy con người làm chiến lược, làm trung tâm.
Do đó là Quốc hội cũng phải họp bất thường để mà thảo luận tiếp, mà ban hành cái luật khám chữa bệnh cho nhân dân.
Hay mới đây nhất là tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, qua 3 lần thảo luận về dự thảo đất đai.
Cũng còn những ý kiến thảo luận về dự luật.
Về tổ chức tín dụng cũng còn ý kiến khác nhau.
Nên là Quốc hội cũng phải họp bất thường để mà thông qua cái luật đất đai để áp dụng ngay cuộc sống, để giải quyết mọi nguồn lực cho phát triển.
Có một cái thực tế chúng ta có thể thấy rằng đó là đất nước ta càng đạt được những cái thành tựu to lớn, càng phát triển.
Thì các thế lực thù địch phản động thì đang tìm mọi cách để chống phá, phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Thông thì trong các lĩnh vực kinh tế, chính trị, tư tưởng, văn hóa thì lĩnh vực nào được các thế lực thù địch xem là trọng tâm?
Là khâu đột phá trong chiến lược diễn biến hòa bình, chống phá cách mạng Việt Nam.
Như chúng ta đã biết là các thế lực thù địch đã chuyển từ cái là bao vây cấm vận sang là diễn biến hòa bình, tức là chiến thắng không cần chiến tranh.
Thì chúng đã thực hiện ngày càng tinh vi, quyết liệt và xảo quyệt.
Trong tất cả các lĩnh vực xã hội hiện nay ấy, thì các thế lực thù địch họ đã nghiên cứu kỹ là chọn vào cái lĩnh vực tư tưởng văn hóa là cái mũi nhọn theo đúng cái quan điểm của các nước tư bản ấy.
Họ cho rằng là 1 đô la chi cho tuyên truyền còn có giá trị hơn 100 đô la chi cho vũ khí.
Để nói rằng là họ chọn cái lĩnh vực tư tưởng văn hóa là mũi nhọn.

Nhằm phá hoại cái nền tảng tư tưởng của Đảng ta, phá hoại, phá vỡ cái niềm tin của nhân dân đối với Đảng và chế độ.
Từ đó để mà thực hiện cái lật đổ chế độ ta bằng diễn biến hòa bình.
Nên là chúng nó đã kiên trì nhiều năm nay và ngày càng liên tục.
Và như chúng ta đã biết, năm 2018 đứng trước cái bối cảnh các thế lực thù địch nó càng tấn công vào lĩnh vực tư tưởng văn hóa.
Thì Bộ Chính trị khóa 12 đã ban hành cái nghị quyết 35 về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Vâng, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Thông với những chia sẻ vừa rồi.
Và trước khi tiếp tục vào phần trò chuyện ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng theo dõi một phóng sự ngắn.
Trước những thành tựu không thể phủ nhận của công cuộc phòng chống tham nhũng của Đảng và Nhà nước ta.
Các thế lực thù địch tiếp tục sử dụng chiêu bài lập luận chống tham nhũng đang phủ bóng đen lên nền kinh tế.
Nền kinh tế Việt Nam ảm đạm vì quan chức sợ vào lò.
Rồi quy chụp cho rằng dân không thể tin là.
Đảng Cộng sản Việt Nam muốn hoặc có khả năng giải quyết quốc nạn tham nhũng.
Hay lại tiếp tục rêu rao, nói xấu, bôi nhọ đội ngũ cán bộ, đảng viên nước ta?
Cho rằng là lãnh đạo quan chức lớn nhỏ nào cũng tham nhũng nhưng lại luôn kêu chống tham nhũng.
Nhìn vào chỉ số cảm nhận tham nhũng CPI do Tổ chức Minh bạch Quốc tế TI đưa ra năm 2023.
Việt Nam chỉ đạt 41 trên 100 điểm, xếp thứ 83 trên 180 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Mặc dù tụt hạng so với năm 2022.
Và vẫn nằm trong số các nước có nhiều tham nhũng.
Nhưng theo đánh giá của Tổ chức Minh bạch Quốc tế.
Kể từ năm 2015, chỉ số CPI của Việt Nam tăng lên 10 điểm.
Vượt cả Trung Quốc 42 trên 100 điểm, chỉ tăng 6 điểm từ năm 2014.
Điều này đã đập tan luận điệu cho rằng tham nhũng ở Việt Nam có tính hệ thống.
Chứ không phải bởi vài cá nhân tham lam như ở các nước khác.
Và muốn xóa bỏ tham nhũng phải xóa bỏ đảng độc tài.
Là từ hội nghị trung ương, từ.
Đại hội Đảng lần.
Đây thì cuộc đấu tranh chống.
Tiêu cực tham nhũng của chúng ta mặc dầu.
Có gặp nhiều khó khăn.
Như đại dịch, như là tình hình thế giới.
Tình trong nước có nhiều cái phức tạp, nhưng mà chúng ta không ngây.
Nghỉ, chúng ta không ngừng, chúng ta lại.

Tranh chống tiêu cực tham nhũng.

Có thể nói là gần 2 năm là chúng ta đã xử lý tới 50 cán bộ. Trong đó là có 8 ủy viên, nguyên ủy viên Trung ương Đảng và 20 cấp tướng.
Có thể nói đấy là một cái thành tích phải nói là nổi bật.
Và đúng như đồng chí Tổng Bí thư đã nói là chúng ta nói và chúng ta làm đi đôi với nhau.
Đấy là một cái ấn tượng phải nói là nhân dân rất phấn khởi, cán bộ đảng viên rất phấn khởi.
Mặc dầu kỷ luật những cái người cán bộ như thế đau lòng lắm chứ không phải sung sướng gì cả, như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có nói.
Nhưng chúng ta vẫn phải làm.
Chúng ta chặt một vài cái cành cây sâu mọt để cứu cả một cái cây.
Chúng ta kỷ luật một vài người để cứu hàng vạn, hàng triệu đảng viên của chúng ta đã hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì sự nghiệp của Đảng.
Cho nên chúng ta không có loại trừ ai cả.
Chúng ta xác định được là.
Tham nhũng nó là một quốc nạn.
Một trong bốn nguy cơ ảnh hưởng đến sự tồn vong của Đảng, của hệ thống chính trị đất nước chúng ta.
Thì cái việc mà chúng ta phải đấu tranh đánh mạnh, đánh quyết liệt và xử lý một cách toàn diện.
Thì nó đặt ra một cái yêu cầu hết sức là bức thiết.
Và với cái phạm vi, cái tính chất mức độ nó ngày càng nguy hiểm, nó ngày ngày càng tinh vi và nó tác động rất mạnh đến cả kinh tế, cả chính trị.
Thì nếu chúng ta không xử lý nhanh, xử lý mạnh, xử lý dứt điểm.
Thì tôi cho rằng nó sẽ ảnh hưởng, nó sẽ một cái hệ lụy rất lớn đối với xã hội và đối với vai trò lãnh đạo của Đảng.
Và đặc biệt là những kết quả trong phòng chống tham nhũng vừa qua đấy.
Nó có một cái điều rất quan trọng là nó mang lại cái niềm tin cho nhân dân.
Đối với Đảng, đối với bộ máy nhà nước, đối với lại hệ thống cầm quyền của chúng ta.
Cùng những thắng lợi của 94 năm qua, kể từ ngày có đảng lãnh đạo.
Đặc biệt, dấu ấn ngoại giao Đảng của Việt Nam trong năm 2000.
Là minh chứng sinh động nhất về năng lực lãnh đạo đúng đắn, sáng tạo của Đảng ta.
Và sức mạnh to lớn của nhân dân ta.
Tăng trưởng năm 2023 đạt 5,05%, thuộc nhóm cao trên thế giới.
Lần đầu GDP nước ta vượt 400 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ ba trong ASEAN.
Thuộc nhóm 40 nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Và 20 nền kinh tế hàng đầu về thương mại và thu hút đầu tư nước ngoài.
Trung ương Đảng, Bộ Chính trị và Ban Bí thư đã thông qua nhiều đề án đối ngoại quan trọng.
Và ban hành các cái nghị quyết, chỉ thị, kết luận để cụ thể hóa đường lối đối ngoại của Đại hội 13.
Như nghị quyết Trung ương 8 khóa 13 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Rồi nghị quyết 34 của Bộ Chính trị về một số định hướng và chủ trương lớn triển khai đường lối đối ngoại của Đại hội 13.
Các cái kết luận chỉ thị và phát triển quan hệ với một số đối tác quan trọng.
Hợp tác ASEAN, rồi hợp tác tiểu vùng Mekong, công tác ngoại giao kinh tế và công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài cũng như đối ngoại nhân dân.
Chúng ta cũng đã tranh thủ tốt các cái hiệp định thương mại tự do, các cái xu thế phát triển mới để mà đẩy mạnh xuất khẩu.
Thu hút đầu tư, khoa học công nghệ, góp phần giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Đưa Việt Nam trở thành một điểm sáng trong cái bức tranh xám của kinh tế thế giới.
Qua mỗi nhiệm kỳ đại hội Đảng.
Có thể nhận thấy là công tác xây dựng Đảng, nhất là việc đấu tranh phòng chống tham nhũng thì ngày càng đi vào thực chất và nâng cao hơn nữa cái niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Vậy thì theo ý kiến của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Thông thì.
Những bài học gì chúng ta cần phải rút ra trong công cuộc bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng?
Và theo ông thì phương hướng, mục tiêu và nhiệm vụ của toàn Đảng, toàn dân cũng như là toàn quân ta trong nhiệm kỳ Đại hội 14 của Đảng tới đây ạ?
Như chúng ta biết là từ trước thế kỷ 21 ấy và đầu thế kỷ 20.
Thì là Việt Nam chưa có tên trên bản đồ thế giới.
Mà đến nay, tức là tính đến năm 2023, nền kinh tế Việt Nam đã là nền kinh tế lớn thứ năm của ASEAN.
Và đứng là nền kinh tế lớn thứ 35 trong 40 nền kinh tế lớn nhất của thế giới.
Đất nước ta chưa bao giờ có cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Nhân dân đã thừa nhận.
Đấy, vai trò lãnh đạo của Đảng đã trìu mến gọi Đảng Cộng sản Việt Nam là Đảng ta.
Nhưng như Bác Hồ nói là chúng ta không được chủ quan tự mãn.
Phải luôn luôn tự xây dựng, chỉnh đốn Đảng ngày càng trong sạch vững mạnh.
Nên cái bài học về 94 năm qua.
Thì đồng chí trong bài viết của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nói đến cách truyền thống.
Và nói đến các bài học kinh nghiệm thì đã rõ rồi.
Tôi chỉ nói rằng.
Năm qua, lịch sử Đảng là một kho lịch sử bằng vàng nhiều vấn đề.
Cốt lõi chúng ta phải tiếp tục tổng kết.
Mà tới đây Đại hội 14 sẽ tổng kết là 40 năm đổi mới và đề ra đường lối để phát triển đất nước.
Tiếp theo, như chúng ta biết.
Là từ hiện nay và tới đây trong nhiệm kỳ đại 4.
Tình hình thế giới, khu vực, trong nước thì sẽ diễn biến rất nhanh chóng.
Cái xu thế hòa bình hợp tác là xu thế phát triển.
Nhưng mà cái cạnh tranh chiến lược.
nhưng mà cái cạnh tranh chiến lược
Chủ nghĩa dân tộc cực đoan.
Rồi trào lưu dân túy.
Chưa kể những vấn đề an ninh phi truyền thống.
Nó diễn biến ngày càng phức tạp hơn.
Đòi hỏi Đảng phải không ngừng nâng cao về năng lực lãnh đạo và năng lực cầm quyền và sức chiến đấu của Đảng.
Phải tiếp tục là đổi mới cái phương thức lãnh đạo và phương thức cầm quyền của Đảng để phù hợp với điều kiện mới.
Và tôi tin chắc rằng.
Với kinh nghiệm bề dày 94 năm qua, đã trải qua 13 đại hội.
Thì hiện nay.
Các tiểu ban, trong đó có tiểu ban văn kiện đại hội thì đang chuẩn bị tích cực là chuẩn bị cho cái văn kiện là trình đại 14 của Đảng.
Và tại phiên họp thứ nhất của tiểu ban văn kiện.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng tiểu ban văn kiện.
Đã chỉ rõ những quan điểm rồi những định hướng mà cần là chuẩn bị làm sao cái văn kiện tới đây nó thể hiện được cái ý Đảng lòng dân.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thông.
Đã dành thời gian.
Cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay và đã có những chia sẻ hết sức tâm huyết.
Thưa quý vị, Đảng ta đã và đang có nhiều sự chuẩn bị cho Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 14.
Trong đó các tiểu ban của đại hội đang hoàn thành việc xây dựng chương trình kế hoạch và đi vào hoạt động.
Kết quả này đã thể hiện tinh thần trách nhiệm, sự đoàn kết thống nhất cao mà toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Đã nỗ lực phấn đấu đạt được từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng cho đến nay.
Góp phần tạo ra khí thế và động lực mới cho sự nghiệp tiếp tục đổi mới đồng bộ và toàn diện, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Đến đây chương trình Góc nhìn sự thật tuần này cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.